Phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị phối hợp với công an huyện Hướng Hóa.
Trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển 25,5 kg thuốc nổ.
Tại cửa hàng xăng dầu số 18 đường Lê Duẩn, phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng đang vận chuyển hai bao tải lớn có dấu hiệu nghi vấn là thuốc nổ.
Qua đấu tranh, đối tượng khai là Hà Thị Liễu, chú tỉnh Hà Tĩnh. Liễu mua số thuốc nổ trên với giá 2.500.000 đồng.
Và bắt xe khách ra Hà Tĩnh để bán kiếm lời. Vật chứng thu giữ gồm 25,5 kg thuốc nổ, hơn 5 triệu đồng.
Bốn điện thoại di động và nhiều tài liệu có liên quan. Được biết, đối tượng Hà Thị Liễu từng bị phạt 5 năm tù về tội mua bán và vận chuyển thuốc nổ.
Lợi dụng ban đêm, các hộ dân ngủ say, Âu Minh Huy trú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng đã dùng.
Mở chốt khóa cửa sau nhà rồi đột nhập vào bên trong chiếm đoạt tài sản có giá trị.
Do không có tiền tiêu xài nên Âu Minh Huy nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản, lợi dụng sơ hở của chủ nhà.
Trong hai đêm 22 tháng 6 và 29 tháng 6, Huy đã đột nhập vào nhà bằng cửa sau và thực hiện chót lọt hai vụ trộm.
Tại nhà của chị Nguyễn Thị Ánh Tuyết và anh Lê Văn Tâm, chiếm đoạt hai máy tính xách tay cùng một điện thoại iPhone.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã ra quyết định khởi tố và lệnh tạm giam đối với Âu Minh Huy về tội trộm cắp tài sản.
Còn tại tỉnh Quảng Nam, Công an huyện Quế Sơn vừa triệt phá chuyên án trộm cắp tài sản, bắt thủ phạm đột nhập vào cửa hàng điện thoại di động trộm cắp nhiều tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng.
Điều đáng nói, đối tượng gây ra vụ trộm trên là một học sinh vừa tốt nghiệp trung học phổ thông.
Ngày 23 tháng 6, cửa hàng điện thoại Duy Thuận của anh Nguyễn Duy Thuận, trú tại xã Hương An, huyện Quế Sơn, bị kẻ gian đột nhập trộm cắp số lượng lớn tài sản, gồm 70 điện thoại di động các loại, hai máy tính bảng và nhiều tài sản khác có giá trị gần 350 triệu đồng.
Qua hình ảnh camera tại cửa hàng ghi lại, đối tượng cắt mái tôn, tháo la phông, đột nhập cửa hàng điện thoại trộm tài sản, ngụy trang rất chuyên nghiệp và trộm số lượng lớn tài sản chỉ trong vòng 17 phút.
Khi đột nhập vào trong, tên trộm gom hết các loại điện thoại xịn để gần cửa sổ, sau đó trèo ra bằng đường cũ rồi tiến lại cửa sổ lấy điện thoại và tẩu thoát.